Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới.
Chúng ta vừa điểm qua những nội dung chính trong bản tin ngày hôm nay 19 tháng 4.
Sau đây là phần tin chi tiết.
Hôm qua tại bang Maine, miền đông bắc nước Mỹ đã xảy ra hai vụ xả súng khiến 4 người thiệt mạng và 3 người bị thương.
Sáng 18 tháng 4, cảnh sát tiếp nhận cuộc gọi của một gia đình tại thị trấn Bowdoin thuộc bang Maine thông báo.
Về việc phát hiện bốn nạn nhân thiệt mạng.
Cũng ngay sau đó, tiếng súng vang lên trên xa lộ liên bang 295 tại thị trấn Yarmouth khiến ba người bị thương.
Tất cả đều trong xe riêng của họ.
Cảnh sát bang Maine đã bắt giữ một đối tượng tình nghi, song chưa công bố danh tính.
Cảnh sát cũng xác nhận hai vụ xả súng trên có liên quan tới nhau, nhưng không tiết lộ động cơ mà hung thủ thực hiện các vụ tấn công này.
Cùng ngày, thống đốc bang Maine đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân, đồng thời lên án vụ tấn công.
Cũng tại Mỹ, một bãi đỗ xe 4 tầng đã đổ sập tại khu vực Manhattan, thành phố New York.
Vụ việc đã khiến ít nhất một công nhân thiệt mạng và 5 người khác bị thương.
Các thiết bị robot cứu hộ đã được triển khai sau khi lực lượng cứu hỏa phải rút khỏi hiện trường.
Do điều kiện không ổn định của kiến trúc tòa nhà khiến các nhân viên không thể xác định thêm tình trạng thương vong.
Nhà chức trách khẳng định đã có thống kê đủ số người có mặt tại bãi đỗ xe khi sự cố xảy ra.
Cảnh sát New York cho biết không có dấu hiệu nghi vấn về vụ sập này.
Tuy nhiên, như một biện pháp phòng ngừa, sinh viên và nhân viên đại học Pace đã được sơ tán.
Ngay sau khi lệnh ngừng bắn trong 24 giờ giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự.
Bắt đầu có hiệu lực từ 18 h ngày 18 tháng 4, tiếng súng đã lại một lần nữa vang lên ở thủ đô Khartoum của nước này.
Truyền thông khu vực đưa tin nhiều người dân sống tại Khartoum cho biết vẫn nghe thấy tiếng súng và tiếng nổ.
Ở các khu vực khác nhau.
Rất ít người mạo hiểm ra ngoài đường vào thời điểm này ở Khartoum, chỉ trừ trường hợp bắt buộc phải ra ngoài để mua hàng thiết yếu và lương thực thực phẩm.
Trước đó, quân đội Sudan thông báo các bên xung đột tại Sudan đã chấp thuận ngừng bắn trong 24 giờ, bắt đầu từ 18 giờ ngày 18 tháng 4.
Tuy nhiên, giao tranh vẫn tiếp diễn ở thủ đô Khartoum, khiến thỏa thuận ngừng bắn có nguy cơ đổ vỡ và làn sóng bạo lực vẫn chưa có hồi kết.
Trong tuyên bố cùng ngày, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út cho biết, Ngoại trưởng nước này đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken.
Nhằm thảo luận về tình hình tại Sudan.
Liên quan đến tình hình trên bán đảo Triều Tiên, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã ra lệnh cho các quan chức nước này.
Chuẩn bị phóng vệ tinh do thám quân sự đầu tiên theo kế hoạch.
Theo KCNA.
Ông Kim Jong-un cũng ra lệnh triển khai một loạt vệ tinh do thám để tăng cường khả năng giám sát của Bình Nhưỡng.
Vào tháng 12 năm 2022, Triều Tiên tuyên bố đã thực hiện cuộc thử nghiệm quan trọng giai đoạn cuối cùng để phát triển hệ thống vệ tinh do thám quân sự.
Và sẽ chuẩn bị cho việc phóng vệ tinh trước cuối tháng 4.
Vụ phóng vệ tinh sắp tới có thể mang ý nghĩa biểu tượng đối với Cục Phát triển Hàng không Vũ trụ Quốc gia Triều Tiên.
Cơ quan phụ trách phát triển vệ tinh vừa kỷ niệm 10 năm thành lập trong tháng này.
Nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho rằng vụ phóng nói trên và sự hoạt động của vệ tinh là ưu tiên nhằm cải thiện độ hiệu quả và tính thực tiễn của các biện pháp răn đe chiến tranh.
Động thái của nhà lãnh đạo Triều Tiên diễn ra chỉ vài ngày sau khi nước này phóng thử một tên lửa đạn đạo liên lục địa nhiên liệu rắn mới.
Vũ khí được cho là sẽ tăng cường sức mạnh cho quân đội Bình Nhưỡng và hỗ trợ các vụ phóng tên lửa bất ngờ sắp tới.
Trong khi đó, liên quan đến tình hình Ukraine,
Thông báo mới đăng trên website của chính phủ Đức cho hay, hệ thống tên lửa phòng không Patriot đã được chuyển giao cho Ukraine cùng hàng loạt trang thiết bị vũ khí khác.
Thông báo cho biết thêm, Ukraine tuần này cũng đã nhận được từ Đức 76 xe tải Jechos, 42 hệ thống anten di động, 83.520 quả đạn 40 mm, 4 xe thiết giáp Dutch và 124 phương tiện bảo vệ biên giới.
Mỹ là nước đầu tiên thông báo chuyển giao hệ thống Patriot cho Ukraine vào tháng 12 năm 2022.
Như một phần của gói viện trợ quân sự mới.
Ngoài ra, Hà Lan nói cũng sẽ cung cấp hai hệ thống phòng không Patriot và một tên lửa cho Ukraine.
Trong một diễn biến liên quan, Tổng thống kiêm Bộ trưởng Nội vụ Thụy Sĩ Alain Berset tái khẳng định nguyên tắc trung lập lâu nay của nước này, theo đó sẽ không hỗ trợ quân sự cho bất cứ bên nào trong cuộc xung đột.
Ông Berset lưu ý quan điểm trung lập không có nghĩa là thờ ơ trước lợi ích của người dân, đồng thời cho biết Thụy Sĩ cam kết viện trợ nhân đạo cho Ukraine.
Tuyên bố trên được Tổng thống Thụy Sĩ đưa ra trong cuộc gặp với Thủ tướng Đức Olaf Scholz ở Berlin ngày 18 tháng 4.
Trong chuyến công tác tới New York, Mỹ sắp tới, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov dự kiến sẽ thảo luận về thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
nga là nước chủ tịch hội đồng bảo an liên hợp quốc trong tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba
Do đó, Ngoại trưởng Lavrov sẽ tham dự các cuộc họp của cơ quan này trong các ngày 24 và 25 tháng 4.
Cũng liên quan đến sáng kiến ngũ cốc Biển Đen, Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ thảo luận với Bộ trưởng Bộ Cơ sở Hạ tầng Ukraine đang ở thăm nước này về việc thực hiện thỏa thuận nói trên.
Trong khi đó, Bộ trưởng Nông nghiệp Ba Lan cho biết Warsaw và Kiev đã đạt được thỏa thuận về việc khởi động lại quá trình vận chuyển ngũ cốc của Ukraine qua lãnh thổ Ba Lan kể từ ngày 21 tháng 4 tới, đồng thời bổ sung việc quy định niêm phong và giám sát quá cảnh.
Tuy nhiên, lệnh cấm nhập khẩu các sản phẩm thực phẩm của Ukraine và Ba Lan sẽ vẫn được giữ nguyên.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Ủy ban châu Âu EC đã thông qua đề xuất về một đạo luật mới để tạo ra một lá chắn mạng châu Âu nhằm phát hiện và chống lại các mối đe dọa có thể xảy ra.
Đạo luật mang tên Đạo luật Đoàn kết mạng nhằm đảm bảo cho tất cả công dân và doanh nghiệp châu Âu đều được bảo vệ tốt cả trực tuyến và ngoại tuyến, đồng thời thúc đẩy một không gian mạng mở, an toàn và ổn định. Soon, Sergey Ulasen, the company's researcher.
Yếu tố chính của văn bản này là việc thiết lập một lá chắn mạng châu Âu.
Cơ sở hạ tầng toàn châu Âu được tạo thành từ các trung tâm điều hành an ninh quốc gia và xuyên biên giới SOC trên toàn liên minh.
Các trung tâm này sẽ chịu trách nhiệm phát hiện và chống lại các mối đe dọa mạng, sử dụng các công nghệ hiện đại như trí tuệ nhân tạo AI hoặc phân tích dữ liệu nâng cao.
Theo kế hoạch, sẽ có 6 hoặc 7 trung tâm điều hành an ninh mạng được thành lập và 3 trong số đó sẽ được triển khai trong năm nay.
Được trang bị siêu máy tính và hệ thống AI, các trung tâm này sẽ trải rộng khắp các quốc gia châu Âu.
Và sẽ hoạt động cộng sinh để ngăn chặn các cuộc tấn công mạng trong tương lai.
Với ngân sách 1,1 tỷ euro, trong đó phần lớn được chương trình Vì một châu Âu kỹ thuật số cấp ngân sách, lá chắn mạng châu Âu dự kiến sẽ được thực thi vào đầu năm 2000.
Chính quyền nhiều vùng của Ấn Độ đã phải đóng cửa các trường học trong một tuần sau khi nhiệt độ tăng cao lên tới hơn 40 độ C.
Ít nhất hai bang Tripura ở phía đông bắc và Tây Bengal ở miền đông Ấn Độ.
Đã ra lệnh đóng cửa các trường học trong tuần này do nhiệt độ tăng hơn 5 độ C so với bình thường.
Văn phòng Thời tiết Quốc gia Ấn Độ cho biết, nước này có khả năng trải qua các đợt nắng nóng từ tháng 3 đến tháng 5.
Tháng 2 vừa qua, nhiệt độ tối đa trung bình trên khắp Ấn Độ là 29,5 độ C, mức cao nhất trong hơn 120 năm qua.
Nắng nóng nghiêm trọng đã khiến ít nhất 11 người tử vong và trên 40 người phải nhập viện do sốc nhiệt.
Sau khi tham dự một sự kiện tại bang Maharashtra ở miền đông Ấn Độ vào ngày 16 tháng 4 vừa qua.
Thưa quý vị, trước đây nhiều người cho rằng nghiện ma túy gắn liền với nguy cơ vi phạm pháp luật.
Vi phạm các chuẩn mực đạo đức và quan hệ xã hội.
Do vậy, người ta cho rằng để cai nghiện, giải pháp đơn giản là tách người nghiện ra khỏi môi trường có ma túy một thời gian thì họ sẽ hết nghiện.
Quan niệm đó dẫn đến việc thành lập mô hình cai nghiện bắt buộc tại các cơ sở khép kín ở rất nhiều quốc gia.
Hiện nay y học cho rằng nghiện ma túy được coi là bệnh mãn tính do rối loạn của não bộ.
Điều trị nghiện ma túy là một quá trình lâu dài.
Bao gồm tổng thể các can thiệp hỗ trợ về y tế, tâm lý, xã hội nhằm làm thay đổi nhận thức, cảm xúc, hành vi.
Tiến tới giảm tác hại của nghiện ma túy và giảm tình trạng sử dụng ma túy trái phép.
Và để hiểu hơn về tác dụng của việc cai nghiện ma túy bằng tình cảm.
Mời quý vị và các bạn ghé thăm một trung tâm phục hồi cai nghiện ma túy tại Hàn Quốc trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Mỗi thứ bảy hàng tuần, một nhóm thanh niên Hàn Quốc lại di chuyển về Incheon, phía tây Seoul.
Để nói về quá trình vật lộn khi cai nghiện ma túy.
Họ tìm kiếm sự đồng cảm và hỗ trợ trong các cuộc trao đổi tình cảm tại trung tâm phục hồi cai nghiện ma túy.
Các buổi trị liệu miễn phí diễn ra vào buổi trưa, được tổ chức bởi Choi Chi Muk.
Người từng chiến đấu với cơn nghiện suốt 20 năm trước khi trở thành cố vấn.
Tôi nghĩ mình sẽ là một người bình thường khi ra tù.
Nhưng ở trong môi trường khắc nghiệt, thay vì từ bỏ, tôi đã bắt đầu tái nghiện.
Tôi nhận ra biện pháp tiêu cực chỉ khiến người bệnh không thể thoát khỏi vòng luẩn quẩn.
Choi cũng là một trong những bệnh nhân đầu tiên ủng hộ sự thay đổi trong chính sách đối với người nghiện.
Theo hướng điều trị và tránh xa hình phạt.
Mặc dù đã 7 lần vào tù, nhưng tôi không thể bỏ được ma túy.
Tuy nhiên, sau khi được điều trị bằng các phương pháp tâm lý.
Tôi không tái nghiện.
Quá trình điều trị thành công và tôi nhận ra rằng nghiện ma túy có thể chữa được.
Hiện hầu hết những người phạm tội lần đầu và lần thứ hai đều được nhận án treo 30 đến 40 giờ giáo dục bắt buộc về ma túy.
Choi cho biết điều này hầu như không thể giúp họ cai nghiện.
Thời điểm vàng để điều trị cai nghiện ma túy là khi mới bị bắt.
Nhưng quan niệm rằng người nghiện sẽ bỏ thuốc phiện sau khi tham gia các lớp học bổ túc trong vài giờ là hoàn toàn sai lầm.
Thay vào đó.
Chính quyền nên chú ý hơn đến các hệ thống điều trị phục hồi thích hợp.
Trung tâm do ông Choi phụ trách là một trong ba trung tâm được thành lập cách đây 10 năm dưới sự tài trợ của Nhật Bản.
Các trung tâm hoạt động theo cách thức điều trị tích cực và chỉ thuê những người từng nghiện để chăm sóc và tư vấn bệnh nhân.
Lee Dong-chae, một người nghiện ma túy ở Hàn Quốc, đã quyết định quay video về những cảm xúc và khó khăn của mình trong quá trình cai nghiện, rồi đăng lên YouTube.
Anh ấy cố tình để lộ khuôn mặt của mình trên mạng xã hội.
Với hy vọng rằng nó sẽ giúp anh ấy từ bỏ thói quen sử dụng ma túy đá và đã thành công.
Khi tôi cai nghiện, tôi muốn ghi lại cảm xúc hàng ngày và tình trạng hiện tại của mình.
Vì vậy tôi bắt đầu quay phim này.
Anh đã nhận được sự giúp đỡ từ DARC để cai nghiện và được giới thiệu làm việc bán thời gian tại một nhà hàng như một phần của liệu pháp nghề nghiệp.
Tôi chưa bao giờ có một công việc hay cuộc sống hàng ngày như thế này.
Kể từ khi dùng ma túy.
Nhưng bây giờ tôi rất vui khi nghĩ rằng mình cũng có cuộc sống bình thường như mọi người, một cách tích cực.
Câu chuyện của anh Lee về cuộc đấu tranh chống lại cơn nghiện ma túy chỉ là một ví dụ về tình trạng sử dụng ma túy đang gia tăng ở Hàn Quốc.
Số người bị kết án về các tội liên quan đến ma túy đã tăng từ khoảng 12.000 vào năm 2015 lên hơn 16.000 người vào năm 2017.
Gần 60% số người bị kết án năm 2021.
Ở độ tuổi từ 39 trở xuống và số người phạm tội ở tuổi vị thành niên đã tăng 44% trong vòng một năm từ 2020 đến 2021.
Dữ liệu thống kê cho thấy trong năm 2021, tổng lượng ma túy bị tịch thu đã tăng hơn gấp 3 lần chỉ trong một năm, lên mức kỷ lục 1,3 tấn.